Trưa nay, hàng chục công nhân đang thi công công trình trung tâm thương mại tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã may mắn thoát nạn khi hệ thống giàn giáo bất ngờ bị đổ sập.
Sự cố xảy ra vào lúc 12 giờ trưa, một số người dân sống gần công trình xây dựng trung tâm thương mại.
Bất ngờ nghe tiếng đổ sập kèm theo tiếng động lớn.
Chỉ ít phút sau, hầu hết cấu kiện tầng 3 đang thi công của công trình cũng bị sập.
Hàng chục công nhân đang đổ bê tông ở phía trên đã bị rơi xuống dưới, một số người bị xây sát nhẹ.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Nghệ An nhanh chóng tới hiện trường tổ chức cứu hộ cứu nạn.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hà Huy Tập, thành phố Vinh cho biết.
Theo báo cáo ban đầu từ chủ đầu tư và đơn vị thi công, sự cố không gây thiệt hại về người.
Chính quyền địa phương đang tổ chức kiểm tra, yêu cầu chủ đầu tư, đơn vị thi công có biện pháp bảo đảm an toàn lao động.